Không cho ra khơi nếu các tàu cá, tàu làm dịch vụ vận chuyển hậu cần nghề cá chưa lắp đặt thiết bị giám sát hành trình khi hết thời gian quy định.
Điều này đã được Bộ đội Biên phòng tỉnh Tiền Giang thực hiện trong thời gian qua đối với các tàu hoạt động khai thác thủy hải sản.
Nhằm chấm dứt tình trạng tàu cá khai thác thủy hải sản trái phép ở vùng biển nước ngoài.
Tính đến giữa tháng 2 năm 2020, toàn tỉnh Tiền Giang có gần 1.500 chiếc tàu cá, tàu làm dịch vụ vận chuyển hậu cần nghề đánh bắt cá xa bờ.
Trong đó có gần 600 tàu đã lắp đặt thiết bị giám sát hành trình theo Nghị định 26 xuyệt CP của Chính phủ.
Hiện nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh Tiền Giang đang đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động chủ phương tiện, thuyền trưởng và ngư dân.
Nâng cao nhận thức về lợi ích của việc lắp đặt thiết bị giám sát hành trình trên biển của chính phủ.
Chúng tôi thành lập các tổ công tác trực tiếp đi xuống các phương tiện của ngư dân và vào các nhà dân cùng với chủ phương tiện.
Thuyền viên và người thân của ngư dân để tuyên truyền và hướng dẫn cái việc lắp đặt thiết bị giám sát hành trình cũng như luật thủy sản.
Có tiện cho mình, dòm có ghe cộ rồi, như sự cố này nọ báo động liền. Đi như đòn vậy cũng vài chục tàu, hai ba chục tàu gắn máy rồi la vô rồi liên hệ nó dễ hơn. Tuy nhiên, hiện nay toàn tỉnh Tiền Giang vẫn còn khá nhiều phương tiện né tránh không lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Nguyên nhân do thời tiết bất thường, sóng to gió lớn và chưa vào mùa khai thác chính.
Nên số tàu cá này đang đậu bờ, ngưng hoạt động, chưa ra khơi.
Bộ đội biên phòng tỉnh Tiền Giang kiên quyết không cho ra khơi khi tàu cá, phương tiện khai thác thủy sản.
Không có lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Bên cạnh đó, tăng cường công tác quản lý, điều hành, kiểm soát, xử lý các tàu cá cố ý tắt thiết bị giám sát hành trình.
Theo quy định của chính phủ.
Đối với những phương tiện mà đang nằm tại bờ mà trên 15 m chưa lắp đặt trang thiết bị hành trình để ra khơi.
Thì trạm cũng kết hợp với đồn chính quyền địa phương.
Tuyên truyền vận động bà con trước khi ra khơi thì phải lắp đặt trang thiết bị hành trình và đủ điều kiện mới cho ra khơi.
Nếu trong trường hợp mà ra khơi không đủ trang thiết bị thì trạm tuyệt đối giữ phương tiện đó lại.
Trên cơ sở Nghị định 26 xuyệt CB của Chính phủ, Bộ đội Biên phòng tỉnh Tiền Giang sẽ xử lý nghiêm và triệt để.
Các hành vi vi phạm trong lĩnh vực thủy sản nhằm giảm thiểu và loại bỏ hoạt động khai thác bất hợp pháp.
Không khai báo và không theo quy định IWU, thực hiện các khuyến nghị của EC về chống khai thác hải sản IWU.
Góp phần khắc phục cảnh báo thẻ vàng của Ủy ban châu Âu đối với thủy sản Việt Nam.